Rõ nguyên nhân vụ tai nạn thảm khốc này. Và đến 9 giờ 45 phút sáng ngày 30 tháng 7, giao thông trên tuyến quốc lộ 1A đã được giải phóng và trở lại bình thường. Đây là một vụ tai nạn giao thông gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng. Nguyên nhân thì hiện nay cơ quan chức năng đang điều tra để xác định rõ nguyên nhân. Mà theo chúng tôi thì có thể là do lái xe khách có dấu hiệu là buồn ngủ. Đây là chúng tôi cũng nhận định ban đầu thôi. Còn các cái việc xác định cụ thể nguyên nhân thì cái này là cơ quan điều tra sẽ làm rõ. Đối với lực lượng cảnh sát giao thông thì sau khi nhận được thông tin thì chúng tôi đã triển khai ngay lực lượng đến hiện trường cùng với người dân ở địa phương, rồi công an địa phương, rồi lực lượng cảnh sát cứu hộ là tổ chức là cứu hộ cái nạn nhân, đưa những cái nạn nhân bị thương đi cấp cứu, rồi là tiến hành phân luồng, giải phóng giao thông, bảo vệ hiện trường, bảo vệ tài sản của những người trên xe và báo cáo kịp thời cho các cái cơ quan chức năng tham gia huy động cùng với quần chúng nhân dân trong công tác cứu hộ, cứu nạn.
Khu vực xảy ra vụ tai nạn thuộc tuyến tránh quốc lộ 1, đường nhỏ, mỗi bên chỉ có một làn. Đây là tuyến đường tránh quốc lộ 1 nên không có giải phân cách ở giữa, thiết kế nền đường rộng 12 m, mặt đường rộng 11 m, hệ thống báo hiệu đèn đầy đủ.
Tuy nhiên thực tế, vào giờ cao điểm, lượng ô tô, xe tải và các phương tiện cá nhân của người dân hai địa phương là Đà Nẵng và Quảng Nam lưu thông lớn.
Tuyến đường qua thị trấn Vĩnh Điện có cầu Câu Lâu cũ yếu, giới hạn tải trọng nên các phương tiện trọng tải nặng đều lưu thông trên tuyến đường tránh này. Và đây là một thực tế khiến cho chính tuyến đường này đang chịu áp lực lớn với các phương tiện tham gia giao thông.
Đây là một vụ tai nạn thảm khốc từ trước đến giờ đang xảy ra trên địa bàn Quảng Nam. Tại chỗ là 10 người chết, 13 3 người cấp cứu, sau đó cũng tử vong.
Và 4 người tai nạn.
Khu vực này là đường tránh, trước đây là đường tránh của thị trấn Vinh Điền, nhưng bây giờ lưu lượng giao thông rất lớn, cần phải mở rộng và làm giải phân cách.
Có như thế mới giảm thiểu được tai nạn giao thông xung đột diễn ra tại khu vực này.
Vào khoảng 5 giờ 30 phút ngày 22 tháng 7 năm 2018, tại km 250+ 400 quốc lộ 3 thuộc địa phận xã Thịnh Vượng, huyện Nguyên Bình, tỉnh Cao Bằng.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng, làm ít nhất 4 người thiệt mạng và 16 người bị thương.
Công tác cứu nạn đã được tiến hành khẩn trương, hạn chế thấp nhất thiệt hại vụ tai nạn.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát giao thông và tìm kiếm cứu nạn của tỉnh Cao Bằng đã tập trung lực lượng phong tỏa hiện trường, khẩn trương cứu nạn.
Hậu quả của vụ tai nạn làm 20 người thương vong, trong đó có 4 người chết, 16 người bị thương.
hậu quả của vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng làm ít nhất bốn người thiệt mạng và mười sáu người bị thương
hậu quả của vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng làm ít nhất bốn người thiệt mạng trong đó có bốn người chết mười sáu người bị thương